Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức cuộc họp báo thường niên quý 3 năm 2023.
Thông báo kết quả đạt được trong 9 tháng đầu năm và những thông tin về chương trình kích cầu du lịch nội địa trong thời gian tới.
Tại cuộc họp báo, ông Hoàng Hữu Chính, Phó Chánh Văn phòng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã báo cáo những kết quả đạt được trong 9 tháng đầu năm như đã đưa 340 di sản văn hóa phi vật thể vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Cấp phép thăm dò, khai quật khảo cổ tại 12 địa điểm, ký gửi hồ sơ nghề làm tranh dân gian Đông Hồ.
Trình UNESCO ghi danh vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
Và hoàn thiện hồ sơ nghệ thuật xòe Thái trình UNESCO ghi danh vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Cũng như những thông tin về chương trình kích cầu du lịch nội địa với chủ đề Du lịch Việt Nam an toàn, hấp dẫn và công bố ứng dụng du lịch Việt Nam an toàn.